Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc hội kiến với Chủ tịch Thượng viện Pháp Gérard Larcher.
Chủ tịch Thượng viện Pháp nêu rõ, sự hiện diện của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam và đông đảo các nghị sĩ Pháp tại trụ sở Thượng viện.
Chính là minh chứng rõ nét cho mối quan hệ hết sức tốt đẹp giữa Quốc hội, nghị viện hai nước.
Nhắc lại sự kiện Việt Nam đã đăng cai tổ chức hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai vừa qua.
Chủ tịch Thượng viện Pháp cho rằng, đánh giá một cách tổng quát thì Việt Nam có vai trò quan trọng trong việc điều phối các hoạt động chính trị trong khu vực.
Về phần mình, Chủ tịch Quốc hội mong muốn với vị thế và vai trò của nước Pháp tại châu Âu, Pháp và Thượng viện Pháp sẽ ủng hộ việc tăng cường hợp tác giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Trong đó, sớm ký kết và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
EVFTA vì hiệp định này sẽ mở ra rất nhiều cơ hội hợp tác và mang lại lợi ích chung cho cả EU và Việt Nam.
Liên quan đến EVFTA, Chủ tịch Thượng viện chia sẻ với Chủ tịch Quốc hội một số lý do khiến việc ký kết và phê chuẩn bị chậm trễ so với kỳ vọng.
Tuy nhiên, trong tuần tới, ông sẽ có cuộc họp với các chủ tịch quốc hội, chủ tịch thượng viện của các quốc gia thành viên EU.
Chủ tịch Thượng viện Pháp cho rằng không thể để kết thúc năm 2019 mà chưa thông qua được EVFTA.
Cũng trong sáng ngày 2 tháng 4 theo giờ địa phương, tại thủ đô Paris, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã có cuộc hội kiến Thủ tướng Cộng hòa Pháp Edouard Philippe.
Tại buổi hội kiến, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh những chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Cùng với đẩy mạnh hợp tác chính trị ngoại giao đã góp phần mở ra nhiều triển vọng, những cơ hội mới cho hợp tác kinh tế hai nước.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam rất coi trọng hợp tác với Pháp tại châu Âu.
Thủ tướng Edouard Philippe vui mừng khi thấy từ hai phía doanh nghiệp Pháp và Việt Nam có mối quan tâm chung là muốn cùng nhau làm việc.
Thủ tướng cho rằng Việt Nam hiện nay có quan hệ đối tác trong lĩnh vực hàng không và hàng không vũ trụ.
Ngoài ra, Việt Nam có mối quan tâm đặc biệt đến các hoạt động trong lĩnh vực vệ tinh.
Doanh nghiệp Pháp có công nghệ, kinh nghiệm có thể hợp tác với Việt Nam về những dự án trong lĩnh vực này.
Về việc sớm phê chuẩn hiệp định EVFTA, Thủ tướng khẳng định Pháp luôn ủng hộ Việt Nam và mong muốn hiệp định này sẽ sớm được ký kết phê chuẩn.